Tàu cảnh sát biển 8004 và đoàn công tác cảnh sát biển Việt Nam đã cập cảng Tú Anh.
Thuộc thành phố Hải Khẩu, tỉnh Hải Nam, bắt đầu chuyến thăm chính thức tới Trung Quốc.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm thể hiện trách nhiệm của hai bên.
Theo tinh thần bản ghi nhớ chung đã được ký kết giữa lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và Trung Quốc.
Lễ đón tàu cảnh sát biển 8004 và đoàn công tác Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Được tổ chức trọng thể tại cảng Tú Anh, thành phố Hải Khẩu, tỉnh Hải Nam.
Trong tiếng quân nhạc trang nghiêm.
Đây là lần đầu tiên tàu cảnh sát biển Việt Nam giao lưu tại nước ngoài.
Chuyến thăm tới Trung Quốc nhằm đáp lại chuyến thăm của lực lượng cảnh sát biển Trung Quốc.
Tới thành phố Hải Phòng vào tháng 11 năm 2016.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm tăng cường sự tin cậy và hiểu biết lẫn nhau.
Giữa quân đội và lực lượng thực thi pháp luật hai nước.
Tiếp tục tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm hoạt động của cảnh sát biển hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Ngay sau lễ đón, các thành viên trong đoàn cảnh sát biển Trung Quốc đã tham quan tàu cảnh sát biển 80.
Đây là con tàu đa năng thế hệ mới của cảnh sát biển Việt Nam.
Có khả năng thực thi nhiều nhiệm vụ khác nhau như chấp pháp trên biển.
Thực hiện các nhiệm vụ an ninh phi truyền thống, tìm kiếm cứu nạn.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Cảnh sát biển Việt Nam sẽ thi đấu giao hữu bóng chuyền và bóng đá.
Với cảnh sát biển Trung Quốc, thăm đơn vị tàu của cảnh sát biển Trung Quốc.
Nhằm góp phần tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai lực lượng và nhân dân Việt Nam Trung Quốc.
Vì hòa bình, ổn định và phát triển của khu vực.